Ngay khi nhận được tin nguyên Tổng Bí thư Đỗ Mười đi xa mãi mãi, người dân quê hương ông rất đau xót và thương nhớ vị lãnh đạo vì nước, vì dân, suốt một đời cống hiến cho quốc gia, cho dân tộc.
Hôm nay trong giây phút đón linh cữu ông về quê hương an nghỉ, người dân xã Đông Mỹ đã không nén được niềm xúc động.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại xã Đông Mỹ, huyện Thanh Trì, thành phố Hà Nội.

Thì chúng tôi cũng vinh dự là cũng được đi dự một cái đám tang của phu nhân của Bác đưa về quê hương chúng tôi để mai táng.
Thì tôi thấy bác, chúng tôi rất là xúc động, tôi thấy bác là một người rất là hiền từ, là một người lãnh đạo mà rất là chân chất.
Mà cho đến ngày hôm nay tôi nhìn thấy đám tang của Bác, chúng tôi cũng rất là xúc động.
Người dân xã Đông Mỹ chúng tôi nói chung và riêng cá nhân chúng tôi nữa rất là xúc động và rất là tự hào.
Có một người lãnh đạo xuất sắc ở trên mảnh đất này.
Bác Đỗ Mười thì với chúng tôi, gia đình chúng tôi thì với bác Đỗ Mười thì như là tình cảm gia đình.
Bởi vì bố tôi cũng đã từng hoạt động cái thời gian Bác Mười.
Và ông chú rể tôi là cụ Phạm Gia, là người thành lập chi bộ đầu tiên của cái xã Đông Mỹ này, là người kết nạp bác Đỗ Mười.
Nghe tin Bác mất thì cả gia đình chúng tôi hết xúc động.
Mà ai cũng rơm rớm nước mắt.
Và chúng tôi thấy mấy hôm nay là chúng tôi luôn luôn theo dõi tin tức trên đài, trên truyền hình Việt Nam để mà theo dõi cái hoạt động để mà làm lễ tang của Bác, tiến hành cái lễ tang của Bác.
Chúng tôi thấy rất cảm động là Trung ương đã và nhà nước đã tổ chức một cái lễ tang trọng thể như thế này, rất xứng đáng với những công lao to lớn của bác Đỗ Mười.
Ngày hôm nay, trong giây phút tiễn biệt nguyên Tổng Bí thư Đỗ Mười, không chỉ có người dân quê hương.
Ông mà còn có người dân từ các địa phương khác cùng về đây để đưa ông về với đất mẹ.
Vì vậy hôm nay tôi cảm xúc quá, mà thương Bác quá.
Phải đi từ Hải Dương về đây để cố gắng vào đến để bốc được lắm đất mà bỏ vào mộ của cụ.
Để đưa cụ Tổng Bí thư Đỗ Mười về nơi đất mẹ ngàn thu yên giấc ngủ.
Đó là tôi hạnh phúc nhất trên đời.
năm ba năm một nghìn chín trăm năm mươi bốn là bố tôi đánh trận ở sài gòn
năm ba năm một nghìn chín trăm năm mươi bốn là bố tôi đánh trận ở sài gòn
Bố tôi đánh trận ở.
Sân bay Cát Bi Hải Phòng dưới sự chỉ huy của đồng chí Đỗ Mười.
Một trận chiến đấu thành tích rất xuất sắc.
Đã bắn cháy rất nhiều máy bay và hỏa lực của Pháp.
Cho nên được Chủ tịch Hồ Chí Minh gửi thư khen ngợi.
Trong trận chiến đấu ấy thì bố tôi cũng anh dũng hy sinh.
Tôi mong rằng tất cả những người lãnh đạo của đất nước hiện nay.
Là luôn luôn lấy những người cộng sản chân chính làm một tấm gương soi sáng cho mình hàng ngày học tập.
Thì sau này đất nước ta càng ngày.

Trong suốt cuộc đời hơn 80 năm cống hiến cho Đảng.
Nguyên Tổng Bí thư Đỗ Mười chưa bao giờ bằng lòng với những gì đã làm được.
Không say xưa, ngủ quên với những thắng lợi mà luôn tìm tòi theo cách nghĩ khám phá, sáng tạo để đưa đất nước đi lên.
Suy nghĩ về việc làm của ông luôn thể hiện sự trăn trở của một công dân, của nhà lãnh đạo.
Người đứng đầu của Đảng đối với sự nghiệp của đất nước.
Kể cả khi đã nghỉ hưu, sức khỏe đã yếu.
Xin vĩnh biệt ông, người chiến sĩ cộng sản kiên trung.
Người học trò xuất sắc của Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại.
Người con ưu tú của quê hương đất nước.